Ngày 12 tháng 5, Ban tuyên giáo tỉnh ủy Tuyên Quang đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi tìm hiểu.
Bác Hồ với Tuyên Quang, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Cuộc thi tìm hiểu về Bác Hồ với Tuyên Quang, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Với hình thức trực tuyến trên mạng Internet, cuộc thi đã thu hút gần 110.000 lượt người tham gia.
Ban tổ chức đã trao 44 giải cho các cá nhân. Cuộc thi đã giúp cho cán bộ, đảng viên, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Đoàn viên, hội viên, học sinh sinh viên và nhân dân hiểu sâu sắc thêm những địa danh và sự kiện lịch sử diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Gắn với hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Tuyên Quang.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trên địa bàn tỉnh.